Chiều tối qua ngày 12 tháng 8, Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm phối hợp với Công an phường An Lạc.
Quận Bình Tân, tp Hcm kiểm tra và thu giữ lượng lớn hàng hóa vật tư y tế được vận chuyển.
Trên một chiếc xe container nhưng không có hóa đơn chứng từ.
Đội quản lý thị trường số 1, Cục Quản lý thị trường tp hcm phối hợp công an phường An Lạc.
Quận Bình Tân và đội quản lý thị trường 16 kiểm tra container CAEU 8577984 Rơ móc 51R.
Đầu kéo 51D 04447 tại khu vực quốc lộ 1A, phường An Lạc, quận Bình Tân, tp hcm.
Phát hiện trên xe đang vận chuyển lượng lớn hàng hóa gồm phụ kiện điện thoại, máy tạo oxy.
Dụng cụ đo nồng độ oxy, chai đựng oxy, súng phun khử khuẩn dùng điện.
Thực phẩm thịt heo bao gói sẵn, phụ tùng xe gắn máy.
Quần áo do Trung Quốc sản xuất.
Tất cả số hàng hóa này đều không có hóa đơn chứng từ.
Có tổng giá trị ước tính khoảng 1 tỷ 500 triệu đồng.
Đội quản lý thị trường số 1 đã tạm giữ tăng vật để tiếp tục làm rõ và xử lý theo quy định pháp luật.